Trong container tại Anh vào ngày 23 tháng 10 năm 2019 để bàn các biện pháp bảo hộ công dân. Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết, sau một thời gian tích cực phối hợp kiểm tra, so sánh đặc điểm nhận dạng cá nhân.
Ngày 7 tháng 11 năm 2019, Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh.
Đã xác định 39 nạn nhân thiệt mạng trong container được phát hiện tại hạt Essex.
Đông Bắc London, Vương quốc Anh vào ngày 23 tháng 10 năm 2019 đều là người Việt Nam.
Và có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Bộ Ngoại giao đã tích cực phối hợp với Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan.
Khẩn trương việc tổng hợp nguyện vọng của 39 gia đình trình báo có con mất tích tại Anh.
Trùng khớp với 39 nạn nhân được công khai ngày 7 tháng 11, hướng dẫn các gia đình này.
Thể hiện nguyện vọng theo quy định của pháp luật Anh để có thể làm thủ tục nhận 39 thi hài từ phía Anh.
Bộ Ngoại giao đã trực tiếp thông báo chia buồn tới 39 gia đình nạn nhân tại Việt Nam.
Trước đó, ngay trong tối ngày 7 tháng 11, khi có thông tin từ phía Anh và các cơ quan của Việt Nam.
Xác nhận 39 nạn nhân là công dân Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã gửi thư chia buồn đến gia đình các nạn nhân.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Tại Đắk Nông, sau khi được sự tuyên truyền vận động thuyết phục của lực lượng công an huyện Đắk Song.
Và gia đình, hai đối tượng Phạm Văn Hùng sinh năm 1998 và Ngô Thanh Tuấn sinh năm 1987.
Cùng chú tại xã Thuận Hà, huyện Đắk Song đã đến công an huyện đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tháng 7 năm 2019, vì bực tức trong việc chia tiền thắng bạc không đều.
Nên Tuấn rủ Hùng và đối tượng khác mang theo hung khí đi tìm Nguyễn Ngọc Quán.
trú tại xã Quảng Tâm, huyện Tuy Đức để giải quyết mâu thuẫn.
Khi gặp quán, Tuấn cùng đồng bọn lao vào đánh và lấy một chiếc điện thoại của quán.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam một số đối tượng về hành vi đánh bạc và cướp tài sản.
Trong đó có 4 đối tượng bỏ trốn.
Ngày 9 tháng 10 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song đã ra quyết định truy nã Phạm Văn Hùng.
Bị truy nã về tội cướp tài sản, Ngô Thanh Tuấn bị truy nã về tội đánh bạc và cướp tài sản.
Sau nhiều ngày kiên trì bằng nhiều biện pháp vận động, Phạm Văn Hùng và Ngô Thanh Tuấn đã đến công an huyện Đắk Song đầu thú.
Với hành vi gây dối trật tự công cộng, ba đối tượng Võ Văn Tánh sinh năm 1900.
Nguyễn Văn Tèo sinh năm 1999 và Nguyễn Thái Dương sinh năm 2001.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố.
Trước đó ngày 26 tháng 7 năm 2019, tại quán nhậu thuộc ấp Thị 2, thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới.
Nhóm của Võ Văn Tánh, Nguyễn Văn Tèo, Võ Văn Sang và Lê Trung Thành đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Huỳnh Triển Giả.
Nguyễn Thái Dương, Nguyễn Văn Luân, Nguyễn Văn Dũ dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc hai bên xô xát, Giả dùng một ống tuyếp sắt dài khoảng 1 mét đánh trúng đầu Sang.
Khiến Sang bất tỉnh và được mọi người đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Giả đã đến cơ quan công an đầu thú và bị khởi tố điều tra về hành vi giết người.
Riêng đối với Dũ và Luân, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, các ngành chức năng cũng đang nỗ lực để chống tràn dầu từ tàu PV Alliance.
Bị mắc cạn từ cơn bão số 5.
Sáng ngày 8 tháng 11, các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức họp khẩn.
Cấp để bàn phương án chống tràn dầu từ tàu PV Alliance do ảnh hưởng của cơn bão số 5.
Và đã bị mắc cạn tại Dung Quất vào đêm ngày 30 tháng 10.
Vị trí tàu mắc cạn tại bãi biển thôn Hải Ninh, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện nay trên tàu còn 55 tấn dầu fo và 16,5 tấn dầu đeo.
Các thủy thủ trên tàu được sự hỗ trợ của công ty PTSC Quảng Ngãi đã tiến hành bơm toàn bộ dầu lên khoang trên.
Chống trường hợp tác động của cơn bão số 6 khiến bụng tàu bị thủng gây tràn dầu.
Các đơn vị cứu hộ cùng với chuyên gia của Singapore tiến hành cố định tàu bằng hệ thống phao, dây.
Để tàu không trôi ra xa hoặc bị hất lên bãi đá khi bão số 6 ập vào bờ.
Bảy cá thể động vật hoang dã với tổng trọng lượng gần 170 kg đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Điện Biên vừa phát hiện và thu giữ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tại địa phận xã Mường Pồn, huyện.
Điện Biên, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phát hiện hai xe ô tô đang vận chuyển hàng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên xe chứa một khối lượng lớn động vật hoang dã gồm 33 cá thể đông lạnh.
Cây vòi mốc, hai cá thể đông lạnh khỉ mặt đỏ, hai cá thể đông lạnh hoãng, 9 cá thể giòn còn sống.
Một cá thể cây voi mốc còn sống.
Bước đầu các lái xe khai nhận số động vật hoang dã này được thuê vận chuyển từ Mường Nhé về Điện Biên để tiêu thụ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.